Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra vào khoảng 11 giờ 30 phút trưa ngày hôm nay tại một công ty chuyên sản xuất đồ gỗ.
Đóng trên địa bàn phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Tại thời điểm này, ngọn lửa bất ngờ bùng phát dữ dội trong nhà xưởng rộng hàng nghìn mét vuông.
Lửa nhanh chóng bao trùm nhà xưởng khiến công nhân bỏ chạy thoát thân.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Dương và thành phố Tân Uyên.
Đã điều động nhiều xe cứu hỏa chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để triển khai công tác dập lửa.
Do nhà xưởng chứa nhiều chất dễ cháy nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Đến 12 h 20 phút cùng ngày, ngọn lửa mới cơ bản được khống chế.
Vụ hỏa hoạn tuy không gây thiệt hại về người, song toàn bộ nhà xưởng cùng với nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.